Thưa quý vị, nhằm hỗ trợ khẩn cấp cho các tỉnh miền Trung, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định tạm cấp 500 tỷ đồng.
Từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020, bổ sung kinh phí cho năm tỉnh miền Trung để thực hiện nhiệm vụ.
Cứu hộ, cứu nạn, bảo đảm chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả do thiên tai theo chế độ, chính sách của nhà nước.
Các tỉnh được bổ sung kinh phí gồm Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Hà Tĩnh, mỗi tỉnh 100 tỷ đồng.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh trên căn cứ tình hình thực tế tại địa phương có trách nhiệm sử dụng nguồn ngân sách trung ương.
Hỗ trợ, chủ động sử dụng ngân sách địa phương và các nguồn ngân sách tài chính hợp pháp khác để kịp thời thực hiện nhiệm vụ cứu hộ.
Cứu nạn, chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả thiên tai theo chế độ chính sách của nhà.
Nước, bảo đảm đúng đối tượng. Kết thúc đợt thiên tai do mưa lũ, Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Hà Tĩnh.
Kiểm tra tổng hợp số liệu thiệt hại do thiên tai, kết quả chi thực hiện công tác khắc phục hậu quả do thiên tai theo chế độ quy định.
Báo cáo nhu cầu kinh phí để thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn, chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả thiên tai.
Gửi Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định mức hỗ trợ chính thức từ ngân sách trung ương cho ngân sách từng địa phương theo quy định.
Phát huy truyền thống nhân ái lá lành đùm lá rách, những ngày qua rất nhiều tổ chức, tập thể, cá nhân đã làm đồ ăn, may chăn ấm, quyên góp tiền bạc, quần áo, sách vở gửi đến hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Tuy nhiên, để người đi cứu trợ an toàn, hàng cứu trợ được phân bổ hợp lý, đến được đúng người đang phát sinh.
Một số vấn đề cần điều chỉnh. Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đã có ý kiến về vấn đề này.
Một mặt chúng ta vẫn tiếp tục ghi nhận và khuyến khích cái việc đóng góp và khuyến khích mọi người là phát huy cái tinh thần tương thân, tương ái để đóng góp nhiều hơn cho đồng bào vùng lũ lụt.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để cho mọi người có thể thực hiện cái trách nhiệm.
Cộng đồng, cái tinh thần tương thân tương ái của mình. Không nên có những cái quy định để cản trở cái việc mà người ta thực hiện thiện nguyện.
Thứ hai nữa là phải phát huy vai trò của các cái tổ chức, chẳng hạn như là Mặt trận Tổ quốc hay là tổ chức Chữ thập đỏ.
Đối tượng mà bị ảnh hưởng của thiên tai là nhiều, trên địa bàn rộng và mỗi một cái và bản thân những đối tượng mà bị ảnh hưởng đó.
Cũng có nhiều cái hoàn cảnh khác nhau.
Nếu không có một cái điều tiết chung.
Thì rất có thể là địa bàn này, vùng này.
Sẽ được nhiều những cái hỗ trợ.
Địa bàn khác, vùng khác sẽ không được đủ những cái hỗ trợ cần thiết.
Người dân cũng muốn được trực tiếp đến đó để giúp.
Thì đấy cũng là một cái nhu cầu chính đáng.
Tuy nhiên thì theo quy định về cứu trợ quốc tế.
Thì nó có ba cái nguyên tắc rất là cần phải tuân thủ.
Đó là không phân biệt đối xử.
Đối với những người mà ở những cái vùng mà xảy ra thảm họa.
Và thứ hai là cái nguyên tắc là không tạo áp lực cho những người tại đó.
Và cái nguyên tắc thứ ba đó là phải giúp những cái gì mà họ cần.
Thay vì là mình giúp những cái gì mình có.
Và chính vì thế thì cần phải có những cái tổ.
Chức chuyên nghiệp làm về cái công tác này.
Và cần có một cái sự điều phối của chính quyền.
Của các lực lượng chức năng.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Tài chính khẩn trương.
Chủ trì xây dựng nghị định thay thế Nghị định số 64.
Về vận động, tiếp nhận, phân phối và sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện.
Hỗ trợ nhân dân khắc phục khó khăn do thiên tai, hỏa hoạn, sự cố nghiêm trọng.
Các bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài chính khẩn trương.
Chủ trì nghiên cứu, lấy ý kiến rộng rãi đầy đủ các bộ ngành cơ quan liên quan.
và đối tượng chịu tác động trực tiếp xây dựng nghị định nêu trên.
Để thay thế Nghị định số 64 trình Chính phủ theo quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong phạm vi trách nhiệm của mình, khẩn trương phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cung cấp, Hội Chữ thập đỏ và các cơ quan liên quan.
Hướng dẫn, hỗ trợ các tổ chức cá nhân thực hiện hoạt động cứu trợ đúng địa chỉ, đúng đối tượng.
Đúng quy định pháp luật, bảo đảm minh bạch, khách quan, công bằng giữa các đối tượng hưởng cứu trợ.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành văn bản yêu cầu các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài, ngân hàng nhà nước chi nhánh tại các tỉnh thành phố.
Thực hiện ngay một số nội dung công việc để hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng chỉ đạo các chi nhánh, phòng giao dịch khẩn trương chủ động rà soát.
Tổng hợp thiệt hại của khách hàng đang vay vốn để kịp thời áp dụng các biện pháp hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho khách hàng.
Vận động các cán bộ nhân viên đơn vị hỗ trợ chia sẻ khó khăn đối với các gia đình bị thiệt hại.
Đặc biệt là các gia đình có thiệt hại về người.
Đối với Ngân hàng Nhà nước chi nhánh các tỉnh, thành phố.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu các đơn vị này.
Cần chủ động nắm sát tình hình mưa lũ trên địa bàn.
Chỉ đạo các tổ chức tín dụng khẩn trương rà soát, thống kê dư nợ vay bị thiệt hại do mưa lũ.
Để kịp thời triển khai việc hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại.
Nhằm kịp thời hỗ trợ cứu đói cho dân dân nơi đây.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa quyết định phân bổ 1.000 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia cho các huyện, thị xã và thành phố.
Bao gồm huyện Lệ Thủy 200 tấn, Quảng Ninh 150 tấn, Bố Trạch 150 tấn, Minh Hóa 130 tấn.
Tuyên Hóa 120 tấn, Quảng Trạch 100 tấn, thị xã Ba Đồn 140 tấn và thành phố Đồng Hới 10 tấn.
Ubnd tỉnh Quảng Bình giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Chủ trì hướng dẫn các địa phương cấp phát gạo kịp thời, đúng đối tượng.
Và phù hợp với tình hình khó khăn thực tế tại các địa phương.
Để giúp người dân sớm vượt qua khó khăn trong thời gian lũ lụt.
Hiện nước lũ tại Quảng Bình vẫn xuống chậm.
Nhưng hệ thống giao thông cơ bản đã thông suốt.
Tạo điều kiện thuận lợi để các địa phương vận chuyển gạo kịp thời.
Cứu trợ cho nhân dân tại đây.